Tôm hùm đất hay con tôm càng đỏ là sinh vật ngoại lai xâm hại và thuộc đối tượng cấm kinh doanh buôn bán dưới mọi hình thức.
Tuy nhiên thì con tôm này vẫn được nhập vào Việt Nam và được chào bán công khai trên mạng.
Tuy Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã có công văn yêu cầu cấm nhập khẩu buôn bán loại tôm hùm đất này.
Thì việc chào bán online vẫn tràn lan trên mạng.
Đây chính là nơi từng nuôi thử nghiệm tôm hùm đất vào năm 2000.
Sau 2 năm, Viện Nghiên cứu Nuôi trồng Thủy sản 1 kết luận tôm hùm đất thích nghi tốt với điều kiện miền Bắc.
Nhưng giá trị kinh tế không cao.
Và quan trọng, con tôm này có biểu hiện đầy đủ của một sinh vật ngoại lai xâm hại điển hình. Nó ăn tạp rất là phàm ăn, ăn cả được động vật, ăn được cả thực vật và nó có cái sức sống chịu rất là tốt, nó có thể chịu được cái nhiệt độ 37,5 độ C và theo kết quả nghiên cứu.
Từ năm 2013, Bộ Tài nguyên Môi trường, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chính thức ban hành thông tư liên tịch.
Xác định tôm hùm đất là sinh vật ngoại lai xâm hại.
Điều này đồng nghĩa việc nhập khẩu kinh doanh con tôm này là trái với quy định của pháp luật.
Nghiên cứu đã đánh giá như thế, tác hại rồi cái lợi cái hại và đã nghiên cứu rồi.
Đã không đưa vào trong danh mục mà đã nhập và nuôi trồng thì là.
Là không đúng, là phải sai phạm với cái luật đa dạng sinh học.
Nhưng trên thực tế, tôm hùm đất vẫn được nhập vào Việt Nam.
Qua cái khảo sát ở tại cái vùng biên giáp ranh giữa Việt Nam, Lào Cai và các tỉnh bạn.
Thì thấy rằng là cái địa hình rất là khó khăn.
Cái cần phải kiểm soát ở đây chặt chẽ.

Các lực lượng ở đây phải tăng cường tần suất, số lượng người.
Trong khi đó trên mạng, tôm hùm đất cũng được trao bán tràn lan.
Tìm kiếm với từ khóa bán tôm hùm đất cho hàng triệu kết quả.
Bao gồm địa chỉ các nhà hàng, các trang bán thủy sản online.
Công khai quảng cáo bán tôm hùm đất, thậm chí còn khẳng định là nhập khẩu chính ngạch.
Theo trang bán hàng này, thời điểm này đang cuối vụ nên hàng không có sẵn.
Mà hẹn đến đầu tháng 6, khách đặt sẽ có tôm hùm đất giao tận nơi.